Nhằm thắt chặt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hà Nội tiếp tục đẩy mạnh việc nhắc nhở và xử phạt các hành vi chủ quan trong phòng chống dịch.
Tuy nhiên, liệu mức phạt trung bình 200.000 đồng cho hành vi không đeo khẩu trang?
Đã đủ sức nặng để người dân nghiêm túc thực hiện.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Để nâng cao công tác phòng chống dịch, các phường xã đã thực hiện việc nhắc nhở.
Xử phạt người không đeo khẩu trang nơi công cộng với mức phạt trung bình là 200.000 đồng.
Tuy nhiên, ngay cả khi các phương tiện thông tin liên tục tuyên truyền.
Thì những trường hợp người dân chủ quan không đeo khẩu trang như thế này không hề hiếm gặp.
Nếu mà cao hơn thì sẽ là mang hình thức răn đe hơn.
Ví dụ là 500.000 thì sẽ là mang tính hình thức là răn đe và mọi người chắc chắn sẽ thực hiện một cách nghiêm ngặt.
Chính quyền muốn tạo một cái gì đó cho người dân để người dân ý thức hơn.
Trong cái việc đeo khẩu trang của mình khi mà trong một cái diễn biến dịch đang rất là phức tạp như thế này.
Theo như mình thấy thì nếu mà tăng mức xử phạt lên.
Thì có thể tính răn đe nó sẽ cao hơn.
Tuyên truyền rất nhiều nhưng mà đúng là cũng có một số bộ phận người dân cũng rất là chủ quan.
Và chúng tôi cũng nhận thấy là đối với cái mức xử phạt 200.000.
Thì nó cũng, cái tính răn đe nó cũng chưa cao.
Thế nên là cái này tôi nghĩ là nó cũng phù hợp nếu mà chúng ta cũng nghiên cứu để cho nó mang cái tính răn đe hơn.
Việc áp dụng hình thức xử phạt không đeo khẩu trang mang mục đích nhắc nhở mọi người.
Thực hiện các biện pháp phòng dịch, giảm nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Dù việc phạt ở mức độ nào.
Thì cũng là bảo vệ sức khỏe chung của cộng đồng.
Vì thế người dân nên hợp tác, chủ động trong việc thực hiện để phòng chống dịch đạt hiệu quả tốt nhất.